Tại buổi họp báo thường kỳ Bộ Ngoại giao ngày hôm nay, Phó phát ngôn viên Nguyễn Phương Trà đã thông tin một số hoạt động đối ngoại thời gian tới.
Và trả lời những câu hỏi của phóng viên, làm rõ thêm một số nội dung liên quan đến vấn đề Biển Đông và hội nghị cấp cao APEC.
Hội nghị cấp cao APEC lần thứ 26 tại Papua New Guinea kết thúc mà không ra được tuyên bố chung là điều đáng tiếc, Phó phát ngôn Bộ Ngoại giao Nguyễn Phương Trà cho biết.
Việc hội nghị cấp cao APEC lần thứ 26 vừa qua không ra được tuyên bố chung là điều đáng tiếc.
Tuy nhiên, hội nghị này cũng đã đạt được rất là nhiều kết quả quan trọng, triển khai cam kết của các nhà lãnh đạo cấp cao tại tuần lễ cấp cao APEC năm 2000.
Trong đó có các vấn đề như là kinh tế kết nối toàn diện, thúc đẩy liên kết kinh tế, kinh tế số hay vấn đề tăng trưởng bền vững và bao trùm.
Việt Nam và các nước thành viên tin tưởng.
Và khẳng định là cái diễn đàn kinh tế châu Á Thái Bình Dương APEC vẫn là một diễn đàn quan trọng có quy mô lớn nhất ở khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Việt Nam sẽ tiếp tục cùng các nước thành viên đóng góp vào cái tiến trình hợp tác và liên kết kinh tế của APEC để cái cơ chế này có thể đóng góp cho hòa bình, hợp tác và phát triển ở khu vực.
Cũng tại buổi họp báo, Phó phát ngôn Bộ Ngoại giao đã một lần nữa.
Lên án việc Đài Loan tiến hành tập trận bắn đạn thật ở đảo Ba Bình trên Biển Đông và thông tin một số hoạt động đối ngoại thời gian tới.